Nhận thấy có điều gì đó không bình thường, các trinh sát đã bí mật bám theo nhiều ngày liên tục.
Sau chuỗi các thông tin có được, ban chuyên án xác định có lẽ Nhân chỉ vào vai người vận chuyển trái cây để làm bình phong.
Vì thực tế mỗi chuyến như vậy, hắn thường không giao trái cây cho bất kỳ ai mà chỉ đi xuyên chợ rồi nhanh.

Được là đối tượng sẽ đi ra ngoài vào thời gian nào và chúng sẽ gặp ai, làm gì ở đâu, hoặc là cái thời gian chúng đi nhận ma túy là lúc nào thì chưa biết.
Tiếp tục bám theo Nhân, gần một tuần sau, Nhân có thực hiện hành vi giao ma túy cho các đối tượng bán lẻ.
Nhận định phía sau Nhân vẫn còn những đối tượng cộng cán trong đường dây nên trinh sát tiếp tục theo dõi ngày đêm.
Các nguồn tin bí mật báo về cho ban chuyên án.
Ngoài việc gặp gỡ đám bán lẻ, Nhân còn bí mật đến một căn nhà trên đường số 5, phường 7, quận Gò Vấp để gặp gỡ Bùi Thị Kiều Loan, sinh năm 1985, quê Sóc Trăng.
Theo hồ sơ, năm 2014, Loan từng bị công an huyện Mỹ Xuyên bắt về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhưng do đang nuôi con nhỏ nên cô ta chỉ bị xử 3 năm tù giam.
Đây là đối tượng cũng đang nằm trong tầm ngắm của trinh sát.
Ngoài lén lút lui tới gặp Loan, Nhân còn xuất hiện tại khu vực nhà Nguyễn Văn Tú, sinh năm 1984, ngụ tại số 29/48 Lương Ngọc Quyến, phường 5, quận Gò Vấp.
Tú từng bị công an quận Bình Thạnh bắt quả tang khi thực hiện hành vi cướp tài sản vào năm 2019.

Khi vừa được tha tù chưa được bao lâu thì Tú lại bị công an quận này bắt vì tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nhân và Loan đã móc nối với nhau và có mối quan hệ mắc xích với các đối tượng trên địa bàn thành phố.
Thủ đoạn của các đối tượng rất là xảo quyệt, tinh vi để đối phó với lực lượng công an.
Vào thời điểm đó, đối tượng Loan và Nhân thường xuyên vào các chợ giao dịch mua bán ma túy.
Mỗi khi đi, đối tượng này thường giao dịch là chở trái cây hoặc là bánh mì và hoạt động của bọn chúng rất là xảo quyệt, tinh vi.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án xác định Loan sinh sống như vợ chồng với một người đàn ông buôn bán ma túy cho đám con nghiện ở quận Gò Vấp.
Sau đó đối tượng thu nạp các đầu mối bán lẻ về mình.
Trong đó có Phạm Đình Nhân và Nguyễn Hoàng Tú.
Khi có đủ các quân bài trong tay, Loan kết nối với các đối tượng người nước ngoài tại Campuchia để hình thành các đường dây buôn bán ma túy tinh vi với số lượng lớn qua khu vực cửa khẩu giáp các tỉnh Tây Nam Bộ về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Ráng chạy cho bằng kịp.
Hoặc là anh em nào mà chạy theo được trước.
Anh em nào đã mặc áo mưa sẵn trước rồi á.
Thì mình tấp vô mình tranh thủ.
Mình mặc lẹ lẹ lẹ thật lẹ cái áo vô.
Xong rồi mình cố gắng mình chạy theo anh em.
Mình hỏi coi anh em chạy tới đâu rồi, tới đâu rồi.
Để bắt kịp với anh em để mình không để mất đối tượng.
Khi mà đối tượng tới biên giới rồi.
Thì đối tượng lại ngồi chờ trong xe.
Mình thì mình lại không được.
Tiếp xúc gần với đối tượng được.
Mình phải giữ khoảng cách.
Mình phải kiếm một cái chỗ nào đó thật là kín đáo.
Để mình che bản thân mình lại.
Chỗ ở những nơi như vậy.
Thì lại thường hay có rất nhiều muỗi.
Muỗi có chích nhưng mà cũng không dám đập lớn tiếng.
Hoặc là cũng không dám làm cái gì.
Để mà gây các đối tượng nó chú ý.
Liên tục nắm thông tin từ các mũi trinh sát báo về.
Kết hợp với những kinh nghiệm điều tra khám phá.
Từ các vụ án ma túy trước đó.
Ban chuyên án xác định tất cả những hành động của Loan.
Chỉ là chiêu trò nhằm đánh lạc hướng cơ quan công an.
Bởi vào tháng 2 năm 2020.
Khi triệt phá đường dây vận chuyển ma túy.
Từ Campuchia về tp hcm tiêu thụ.
Loan là cánh tay đắc lực.
Nhưng cô ta đã chứng minh được yếu tố ngoại phạm.
Ban chuyên án yêu cầu các tổ công tác phải hết sức thận trọng.
Không bỏ lọt bất cứ thông tin nào.
Từ Loan và các đồng phạm.
Trinh sát ngoài tuyến đeo bám bảo vệ.
trước mỗi chuyến hàng một tuần hoặc mười ngày

Loan thường thuê một số đối tượng nghiện hút.
Từng có tiền án tiền sự.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trực tiếp lên nằm ngày đêm ở biên giới.
Để nghe ngóng tình hình.
Rồi báo lại hàng giờ để cô ta biết cách đối phó.

Có một đối tượng Nhân, anh em trinh sát khống chế đối tượng Nhân này đã dùng dãy đánh lợi lực lượng trinh sát và cắn tay lực lượng trinh sát mình đã chảy máu. Khui dỡ thùng hàng, dưới lớp ngụy trang là trái cây, công an lấy ra một túi ni lông bên trong chứa 29,929 kg ma túy đá, 2,214 kg ma túy tổng hợp, 15 bánh heroin và 20.000 viên ma túy dạng nén. Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, công
Thu thêm 201 gam ma túy đá, gần 50 gam ma túy tổng hợp dạng viên nén, nâng tổng số tang vật thu thập được của vụ án lên đến 47,021 kg ma túy các loại.
Với số lượng lớn từ nước ngoài qua các tỉnh biên giới vào Việt Nam do nữ quái Bùi Thị Kiều Loan cầm đầu.
Để bắt giữ các đối tượng chủ chốt, ban chuyên án đã phải lăn lộn nhiều tỉnh thành.
Giám sát các đối tượng trong thời gian dài, đối mặt với nhiều hiểm nguy.
Tuy nhiên, với quyết tâm tấn công không khoan nhượng với tội phạm ma túy.
Tập thể cán bộ chiến sĩ Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như các đơn vị tham gia phá án đã đồng sức, đồng lòng vượt qua khó khăn.
Để đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Chương trình Hành trình phá án tuần này của chúng tôi xin được phép khép lại.
Xin chào và hẹn gặp lại trong khung giờ này tuần sau.